Tiến Thành, thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước. Còn tại Bến Tre, vào trưa ngày 17 tháng 10, em Nguyễn Thế Mỹ điều khiển xe mô tô khi đi qua đoạn ấp Lộc An, xã Lộc Thuận, huyện Bình Đại.
Do chạy tốc độ cao, thiếu chú ý quan sát nên Mỹ đã đâm vào đuôi xe tải đang đậu trên phần đường cùng chiều.
Cú tông mạnh khiến chiếc xe gắn máy lọt thỏm vào gầm xe tải.
Mỹ bị mắc kẹt dưới gầm xe, bất tỉnh, người dân địa phương đã kịp thời đưa Mỹ đến bệnh viện cấp cứu.